Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, dẫn đầu đoàn công tác của Chính phủ.
Đã có buổi làm việc kiểm tra tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 tại thành phố Hải Phòng.
Phát biểu tại buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Là địa phương có tốc độ phát triển kinh tế mạnh mẽ với các loại hình đầu tư của nhà nước, tư nhân, hợp tác công, tư.
Do đó, việc Hải Phòng thực hiện hiệu quả giải ngân vốn đầu tư công sẽ tác động tích cực tới tiến độ giải ngân và tốc độ phát triển kinh tế của cả nước.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, hiện nay Quốc hội, Chính phủ rất quan tâm đến việc giải ngân vốn đầu tư công.
Bởi một đồng đầu tư công là vốn mồi mà nay giải ngân chậm thì các nguồn vốn khác cũng chậm theo.
Theo Phó Thủ tướng.
Việc giải ngân vốn đầu tư công chậm lại do từ năm 2017, các bộ địa phương bắt đầu xây dựng mới nhiều công trình với các thủ tục đầu tư phức tạp.
Ngoài luật đầu tư công thì còn 11 luật khác như luật bảo vệ môi trường, luật đấu thầu, luật nhà ở, luật xây dựng.
Nghị định của chính phủ và hàng trăm thông tư quy định các thủ tục phân cấp, phân quyền trong đầu tư xây dựng.
Phó Thủ tướng nêu rõ, Chính phủ đặc biệt quan tâm tới việc sửa đổi các quy định bất cập về đầu tư công.
Đặc biệt là luật đầu tư công.
Chính phủ sẽ nỗ lực chuẩn bị hồ sơ dự án luật sửa đổi này để trình Quốc hội vào kỳ họp cuối năm nay.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư tính toán điều chỉnh bổ sung nguồn vốn ODA.
Cho các dự án đang thiếu vốn của Hải Phòng, báo cáo Thủ tướng Chính phủ quyết định xem xét việc nâng mức trần sử dụng vốn vay nước ngoài của Hải Phòng.